Mặc dù cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ đã kết thúc được gần một tuần, tuy nhiên kết quả chính thức của cuộc bầu cử này vẫn còn là một ẩn số đối với tất cả các cử tri và người dân nước Mỹ.
Hiện cuộc đua giành quyền kiểm soát Hạ viện Mỹ tiếp tục gay cấn khi Đảng Cộng Hòa vừa giành thêm một ghế quan trọng.
Ứng cử viên Đảng Cộng hòa Lori Chavez DeRemer đã vượt qua đối thủ Jamie McLauder Scanner của Đảng Dân Chủ ở quận 5 thuộc bang Oregon, trở thành người gốc Latin đầu tiên của bang này đắc cử vào Hạ viện Mỹ.
Chiến thắng của bà DeRemer đã giúp Đảng Cộng Hòa nâng tổng số ghế giành được tại Hạ viện lên con số 213, nới rộng khoảng cách với Đảng Dân Chủ chỉ 204 ghế.
Tính đến 13 giờ chiều nay theo giờ Việt Nam, Đảng Cộng Hòa chỉ cần thêm 6 ghế nữa để cán mốc.
ghế, ngưỡng đa số tối thiểu để nắm quyền kiểm soát Hạ viện.
Kết quả cuối cùng đang phụ thuộc vào các cuộc đua tranh còn lại ở một số bang có lượng lớn phiếu bầu qua đường bưu điện như Oregon, Arizona và California, nơi quá trình kiểm phiếu dự kiến mất vài tuần.